Vào ngày 2 tháng 1 vừa qua, một vụ tai nạn thảm khốc xảy ra tại Bến Lức, Long An.
Xe ô tô mang biển kiểm soát 62C 04348 hướng từ Long An đi thành phố Hồ Chí Minh đã gây tai nạn nghiêm trọng ở ngã tư Bình Nhật.
Làm 4 người thiệt mạng, 18 người khác bị thương và 21 xe máy hư hỏng nặng.
Đến thời điểm này, nguyên nhân đã được cơ quan chức năng xác nhận là do người điều khiển phương tiện không làm chủ tốc độ và gây ra vụ tai nạn thương tâm này.
Theo Vụ Vận tải, Bộ Giao thông Vận tải, hiện nay cả nước có hàng nghìn doanh nghiệp và hộ cá thể kinh doanh trong lĩnh vực vận tải ô tô.
Theo đó có hàng triệu lái xe làm việc ở các đơn vị này.
Tuy nhiên, khi nhận vào làm việc, nhiều doanh nghiệp vận tải ô tô chỉ quan tâm đến giấy phép lái xe.
Không tổ chức các buổi tập huấn hoặc đào tạo lại cho lái xe về các vấn đề nâng cao ý thức.
Trách nhiệm khi tham gia giao thông hoặc những vấn đề nhà nước cấm đối với công dân khi lái xe.
Chính vì vậy, thời gian gần đây, nhiều vụ tai nạn giao thông thương tâm.
Đều có nguyên nhân từ những lý do trên.
Và vụ tai nạn giao thông ở Long An đang khiến dư luận bất bình là một ví dụ.
Hiện nay là quy định toàn bộ cái công tác quản lý về người lái xe, quản lý về phương tiện.
Quản lý về đảm bảo an toàn giao thông là trách nhiệm của các cái đơn vị kinh doanh vận tải để thực hiện một cách thường xuyên.
Người sử dụng cái người.
nhưng mà tôi cũng phải chú ý
Cũng phải chú ý.
Những người chủ đấy cũng phải có một cái trách nhiệm.
Thứ hai, bên cạnh nguyên nhân về hạ tầng thì việc cảnh sát giao thông lập chốt bất ngờ lao ra giữa đường.
Dùng gậy ra hiệu lệnh yêu cầu dừng phương tiện vi phạm rất dễ gây nguy hiểm cho người vi phạm.
Người đi đường khác và cả cho bản thân cảnh sát giao thông.
Mặt khác, cảnh sát giao thông không phải lúc nào cũng có mặt ở mọi lúc mọi nơi để xử lý vi phạm.
Và chừng nào nếu như chúng ta vẫn duy trì cái cách thức tuần tra kiểm soát về hoạt động giao thông như hiện nay.
Tức là đưa lực lượng cảnh sát rồi lực lượng thanh tra giao thông ra đường.
Chúng ta cũng không thể có đủ lực lượng để làm 24 trên 24 giờ.
Đó là cái ý thức chấp hành pháp luật giao thông là chưa thể nâng lên được.
Trong bối cảnh các lĩnh vực của đời sống đang áp dụng các thành tựu của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Thì phương án lắp camera trên các tuyến đường để theo dõi, ghi lại hình ảnh của các phương tiện vi phạm giao thông.
để xử phạt nguội qua camera là rất hữu ích.
Ở một góc nhìn khác, có ý kiến cho rằng.
Việc xử phạt hành chính với mức cao nhất là 18 triệu đồng.
Đối với người điều khiển phương tiện mà trong máu hoặc hơi thở có nồng độ cồn vượt quá quy định cho phép là chưa hợp lý.
Mà biện pháp hữu hiệu ở đây là cần xử lý hình sự đối với hành vi này.
Và đang trong quá trình là sửa đổi cái luật giao thông đường bộ thì là cơ quan tham mưu.
Chúng tôi sẽ kiến nghị rằng là khi mà có chất ma túy trong người mà điều khiển phương tiện hoặc là có nồng độ cồn.
Điều khiển phương tiện thì chúng tôi sẽ kiến nghị là xử lý về mặt hình sự.
Vâng, có thể thấy cùng với việc buông lỏng quản lý của một số doanh nghiệp vận tải.
Chế tài xử phạt chưa đủ sức răn đe của luật giao thông đường bộ.
Và việc chưa áp dụng công nghệ thông tin đồng bộ rộng rãi của ngành giao thông vận tải.
Khiến cho nhiều vụ tai nạn giao thông đáng tiếc đã xảy ra.
Hiện nay trên cả nước có hàng trăm cơ sở đào tạo sát hạch và cấp giấy phép lái xe.
Tuy nhiên, ở một số đơn vị thì vẫn có tình trạng buông lỏng đào tạo.
Và cấp giấy phép lái xe dẫn đến chất lượng đào tạo chưa cao.
Theo thông tư số 12 năm 2017 của Bộ Giao thông Vận tải về đào tạo sát hạch cấp giấy phép lái xe cơ giới đường bộ.
Thì nội dung sát hạch lý thuyết sẽ có các câu hỏi liên quan đến quy định của pháp luật giao thông đường bộ.
Kỹ thuật lái xe. Ngoài ra còn có nội dung liên quan đến cấu tạo và sửa chữa thông thường.
Nghiệp vụ vận tải đối với giấy phép lái xe hạng A3, A4.
Cấu tạo và sửa chữa thông thường, đạo đức người lái xe đối với giấy phép lái xe ô tô hạng B1.
Cấu tạo và sửa chữa thông thường, nghiệp vụ vận tải, đạo đức người lái xe đối với giấy phép lái xe ô tô hạng từ B2 trở lên.
Mặc dù đã đi vào thực hiện nhưng theo lãnh đạo Ủy ban An toàn giao thông quốc gia.
Công tác đào tạo sát hạch cấp giấy phép lái xe còn bất cập.
Giao thông đô thị, bao nhiêu giờ chúng ta phải thực hành trong môi trường giao thông là đường đèo dốc, thế rồi trong môi trường là thiếu ánh sáng buổi tối, sương mù, mưa vân vân.
Thì chúng ta chưa quy định chi tiết những cái nội dung đấy.
Vẫn có thể là đáp ứng cái yêu cầu về số giờ và số km thực hành.
Nhưng những cái môi trường mà cái người lái xe sẽ phải trực tiếp điều khiển phương tiện trong thực tiễn sau này khi họ lái xe thì nó có thể nó chưa đầy đủ.
Từ đấy nó khiến cho cái chất lượng mà.
Một người mà có bằng lái xe sau khi ra trường đã đáp ứng được yêu cầu của thực tiễn chưa, hoàn toàn chưa thì có thể nói là cũng còn một khoảng cách nhất định.
Trong một cuộc họp gần đây, Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải đã nhấn mạnh.
Một trong những giải pháp căn cơ và lâu dài để giảm những tai nạn đáng tiếc xảy ra.
Chính là nâng cao chất lượng đào tạo, sát hạch và cấp giấy phép lái xe.
Tại sao mình không yêu cầu gắt gao về cái lý thuyết, rồi sau đó tới thực hành?
Thực hành mà bây giờ đó.
Đi ra ngoài đèo mà cán cái đường cái rơi xuống đèo vực thì sống được nổi không?
Do đó là bây giờ chúng ta làm một cái đê rồi chúng ta kẻ một cái đường liền liền quy định cho đó là cái ký hiệu đèo.
Ai mà lái xe mà chạy mà cán cho đó là xem như là rớt ngay tức khắc, không có đậu gì nữa hết.
Đường xe lửa này kia nọ cũng vậy.
Hay hoặc ngã ba, ngã tư mà cứ tông lên giống như tai nạn hôm qua ở Long An, cứ vượt qua đèn đỏ là rớt ngay tức khắc.
Không cần phải là trừ điểm gì hết.
Tại sao mình không làm?
Mình làm được hết.
Mà mình làm cái đó là xã hội người ta vỗ tay hoan hô.
Bởi vì mình bảo vệ tính mạng người dân.
Nó từ bây giờ là học.
Học một tháng không được thì 2-3 tháng.
Người nào đủ điều kiện thì được lấy.
Không đủ điều kiện thì thôi.
Hiện lái xe gây ra vụ tai nạn giao thông thảm khốc này đã bị khởi tố hình sự.
Nhưng còn đó bao mạng người vô tội đã ra đi dưới bánh xe ấy.
Bao nhiêu nỗi đau vẫn còn đó.
Vụ tai nạn thương tâm tại Bến Lức, Long An một lần nữa cho thấy.
Bên cạnh việc nâng cao chế tài xử phạt, tổ chức lại giao thông, nâng cao chất lượng đào tạo đội ngũ lái xe.
Thì trách nhiệm và đạo đức của người lái xe là vô cùng quan trọng.
Bởi chiếc vô lăng của họ luôn là tính mạng của chính người lái xe và mạng sống của bao người tham gia giao thông.